Thưa quý vị, liên quan tới vụ bạo hành trẻ em dẫn tới tử vong ở quận Đống Đa.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã ký văn bản gửi Giám đốc Công an thành phố Hà Nội.
Khẩn trương điều tra làm rõ, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ngày 1 tháng 4 năm 2020, các cơ quan truyền thông đại chúng đã có nhiều thông tin phản ánh về trường hợp.
Của cháu bé 4 tuổi, trú tại phường Phương Liên, quận Đống Đa, tử vong nghi do bị bố mẹ bạo hành.
Về việc này, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố giao Giám đốc Công an thành phố chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ khẩn trương.
Điều tra làm rõ, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Kết quả thực hiện báo cáo Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố trước ngày 15.
Thông tin trả lời báo chí theo quy định.
Theo thông tin ban đầu, liên quan tới vụ bé gái 4 tuổi tử vong nghi bị bạo hành.
Cơ quan công an đã ra lệnh bắt khẩn cấp cặp vợ chồng trên để điều tra.
Trước đó, trên mạng xã hội lan truyền thông tin bé gái 4 tuổi đã bị bố dượng và mẹ.
Bạo hành trong quãng thời gian 24 ngày dã man như thời Trung Cổ.
Kèm theo là hình ảnh một bé gái với nhiều vết thương trên người.
Bé gái sau đó đã được đưa vào Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cấp cứu nhưng đã tử vong.
Thưa quý vị, chỉ vì xảy ra mâu thuẫn nhỏ nhưng thiếu kiềm chế, không làm chủ được hành vi của chính mình.
Đối tượng Phạm Văn Bốn sinh năm 1986, trú tại đội 6, xóm Mỹ Đình, xã Giao Châu, huyện Giao Thủy của tỉnh Nam Định.
Đã dùng dao đâm người gây thương tích.
Vào hồi 19 h ngày 28 tháng 3, anh Lê Văn Quản sinh năm 1975, trú tại xã Giao Châu, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Và Phạm Văn Bốn đều là thợ xây, hoạt động sinh hoạt tại lán trọ thuộc ngõ 118 đường Phan Đình Phùng.
Phường Hoàng Văn Thụ thành phố Lạng Sơn có xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Sau đó vào khoảng 22 giờ cùng ngày, trong lúc anh Quản chuẩn bị đồ đi ngủ.
Thì Bốn đã lấy dao nhọn đâm nhiều nhát vào người đã khiến anh Quản trọng thương rồi vứt con dao xuống cống nước.
Tại cơ quan công an.
Bốn đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Trần Công Hạnh.
Sinh năm 1995, trú ở xã Quảng Tâm, thành phố Thanh Hóa, về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó vào trưa ngày 16 tháng 3 năm 2020, qua công tác tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an xã Quảng Tâm, thành phố Thanh Hóa đã phát hiện một nhóm thanh niên, trong đó có Trần Công Hạnh đang cãi nhau.
Khi lực lượng công an xuất hiện, Trần Công Hạnh đã bỏ chạy và vứt lại một số đồ vật có đồ vật dạng súng, bên trong có 3 viên đạn xuống ruộng.
Công an xã Quảng Tâm đã lập biên bản sự việc và niêm phong vật dạng súng nói trên, đồng thời báo cáo lên cơ quan công an có thẩm quyền xử lý.
Sau khi tiếp nhận vụ việc, cơ quan an ninh điều tra đã nhanh chóng vào cuộc điều tra làm rõ.
Qua lời khai ban đầu.
Của Trần Công Hạnh thì đó là súng mà Hạnh đã nhặt được trong một vụ đánh nhau.
Qua giám định, đây là khẩu súng tự chế dạng côn và có 3 viên đạn chưa sử dụng với tính năng tác dụng như súng quân dụng.